Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh đã chủ trì phiên họp thứ nhất Hội đồng Quốc phòng và An ninh nhiệm kỳ
Cùng tham dự phiên họp có các đồng chí Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh, đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Các đồng chí đại diện lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao và Văn phòng Chủ tịch nước.
Tại phiên họp, các thành viên hội đồng đã thảo luận cho ý kiến về quy chế làm việc, một số nhiệm vụ trọng tâm chương trình công tác toàn khóa.
Và nhiệm vụ trọng tâm năm 2017 của Hội đồng Quốc phòng và An ninh nhằm quán triệt và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả nghị quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Nghị quyết số 28 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Chỉ thị số 46, chỉ thị Trung ương của Bộ Chính trị khóa 11 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Và các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, pháp luật của nhà nước về quốc phòng an ninh.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh đề nghị các đồng chí thành viên tiếp tục phát huy kết quả.
Thực hiện nhiệm vụ quyền hạn của hội đồng các nhiệm kỳ trước đây, bám sát nhiệm vụ quyền hạn, chế độ, nguyên tắc làm việc của hội đồng.
Đề cao tinh thần trách nhiệm trong việc thảo luận, cho ý kiến, quyết định các vấn đề thuộc nhiệm vụ quyền hạn của hội đồng theo quy định của hiến pháp và pháp luật.
Lãnh đạo chỉ đạo cơ quan tổ chức có liên quan xây dựng chương trình kế hoạch để triển khai thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ quốc phòng an ninh năm 2000.
Và những năm tiếp theo, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới.